Hơn 13.000 vụ tai nạn giao thông trong 9 tháng qua làm hơn 6.000 người thiệt mạng và hàng chục nghìn người bị thương.
Trong đó có một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đây là những con số đáng chú ý được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 9 tháng, phương hướng nhiệm vụ cho những tháng còn lại.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội nghị tại điểm cầu Hà Nội.
Theo đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, dù tai nạn giao thông trên cả nước trong 9 tháng đầu năm nay giảm 7,8% số vụ.
Nhưng tình hình tai nạn giao thông vẫn diễn biến phức tạp, mức giảm số người thiệt mạng do tai nạn giao thông chưa đạt yêu cầu.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẳng định Bộ sẽ cùng với các bộ ngành địa phương tập trung xử lý những nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông thời gian qua.
Trong đó ưu tiên xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông trên đường bộ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành địa phương trong 3 tháng cuối năm.
Cần tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp đồng bộ, kiên quyết không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.